hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắn giết lẫn nhau, thậm chí là khai thác những yếu tố mang tính sắc dục, thô thiển, phản cảm để thu hút người xem. Nghệ thuật có vai trò quan trọng trong việc định hướng và nuôi dưỡng nhân cách con người.
Thế nhưng dường như chức năng giáo dục tư tưởng, định hướng thẩm mỹ của các MV nhạc Việt hiện nay thì đang bị xem nhẹ.
Âm nhạc là một trong những loại hình nghệ thuật được đông đảo giới trẻ tiếp cận và ưa chuộng nhất.
Để thu hút khán giả, nhiều ca sĩ không ngừng đầu tư về hình ảnh, âm thanh.
Và nội dung cho các MV ca nhạc của mình.
Tuy nhiên, bên cạnh nhiều MV làm người xem đã mắt, sướng tai.
Thì cũng có những sản phẩm âm nhạc thể hiện sự yếu kém về mặt thẩm mỹ.
Lướt qua một vòng các MV có lượng view khủng của làng nhạc Việt trên YouTube hiện nay.
Người xem không khỏi ngỡ ngàng, giật mình.
Khi những hình ảnh bạo lực, phản cảm có độ phủ sóng dày đặc.
Mô tuyếp của các MV này.
Là khi nhân vật phát hiện bị cắm sừng hoặc vì ghen tuông trong tình yêu, bị lừa dối.
Đều dẫn tới kết cục là những cuộc trả thù đẫm máu, thảm khốc.
Ngay cả những ca khúc vui vẻ, tình tứ.
Cũng tự dưng lồng cảnh giết chóc không mấy liên quan.
Để gây sự chú ý, gây sốc cho người xem.
Cái bạo lực này là cái để cho chúng ta nhìn thấy được cái.
Cái xấu của nó, cái không tốt của nó.
Có thể đưa lên để cho mọi người nhìn thấy cái đó.
Chứ không phải cái tích cực là dọa mọi người hoặc là cảm thấy là mọi người là phải đi theo.
Tức là nó phải có lý giải thôi.
Tất cả nếu mà ta muốn nói mà cái bức tranh nó phải có cái tương phản.
Nó phải có cái.
Hoặc là ngay cả trong nhân vật nó phải có vai phản diện, vai chính diện chẳng hạn thế.
Thì cái bạo lực nó cũng không phải là không bao giờ được dùng, vẫn phải được phải dùng.
Vẫn phải dùng ngay cả trong phim mình vẫn phải có những cảnh đó.
Làm sao mà phải lý giải được hoặc để cho người ta nhìn thấy được.
Sự tha thứ, bao dung và tính nhân văn trong các MV gần như không có.
Mà chỉ họa nên một cuộc sống u ám, tiêu cực.
Khi cái ác mạnh hơn cái thiện.
Nỗi đau nhiều hơn niềm vui.
Và giải quyết nó không còn con đường nào khác.
Ngoài bạo lực, thậm chí là tự tử.
Đáng nói nữa.
Là những MV kể trên đều có lượt xem khủng.
Không ít trong số đó cán mốc trăm triệu view.
Và nhận được sự quan tâm của đa phần là những bạn trẻ.
Đối tượng thường có sự nhận thức và trải nghiệm non nớt về xã hội.
Một cái sự ngộ nhận ấy của nhiều người làm âm nhạc.
Trong đó nghệ sĩ và nhà sản xuất người ta quan tâm đến số lượng view.
Tức là số lượng người xem.
Và đặc biệt bây giờ là những sản phẩm âm nhạc đa phần.
Được công bố.
Hay là được phát hành ở trên YouTube.
Hay trên các nền tảng mạng xã hội.
Và vì thế thì cái lượng công chúng ấy.
Càng nhiều bao nhiêu thì lại càng.
Nó giống như là cái thước đo.
Của sự thành công của cái sản phẩm âm nhạc đó.
Đấy chưa một sự ngộ nhận.
Và chính sự ngộ nhận này nó dẫn đến cái câu chuyện rằng là.
Họ thay vì cái việc mà tạo ra một cái sản phẩm mang tính nghệ thuật thực sự.
Động chạm đến cái cảm xúc của cái người nghe.
Hay động chạm tới.
Những cái suy nghĩ cũng như là cái tư tưởng của người hưởng thụ.
Thì có lẽ là nó gặp khó khăn.
Cái việc mà người ta làm những cái MV thực sự là dễ dãi.
Nhưng lại thu hút được cái công chúng như thế.
Ở Việt Nam mình thì hiện nay là tôi thấy rằng cái việc mà.
Có một cái cơ quan uy tín.
Để đánh giá ra được cái chất lượng của một cái việc.
Lượt xem ấy.
Của một sản phẩm video mà có chất lượng ấy.
Hiện nay là chưa có một cái đơn vị nào mà có thực sự có cái uy tín mà.
Lôi cuốn được có tiếng nói trọng lượng để mà.
Khi mà tiếng nói.
Cái sự đánh giá của họ.
Nhận được cái sự thán phục.
Công nhận của.
Khán thính giả cũng như là giới mộ điệu nghệ thuật.
MV ca nhạc.
Chỉ mang tính chất minh họa cho bài hát.
Hoặc như một câu chuyện mà người sáng tạo muốn kể.
Để truyền tải thông điệp nào đó.
Và dĩ nhiên.
Đó đều là những sản phẩm của trí tưởng tượng.
Và mang tính chất giải trí.
MV cũng là một sản phẩm của truyền thông.
Vì vậy dù là sản phẩm giả tưởng.
Để minh họa.
Nhưng âm nhạc.
Vẫn có khả năng tác động xấu đến nhận thức của khán giả.
Thực tế cuộc sống cho thấy.
Các vụ án mạng do cuồng ghen.
Trả thù tình cảm.
Hoặc thảm sát cả gia đình người yêu.
Ngày càng dày đặc.
Với mức độ dã man và tinh vi khó lường.
Gương mặt kẻ thù ác.
Đều rất non trẻ.
Những sản phẩm văn hóa.
Chọn đề tài bạo lực.

trong những tác dân
Thu.
Cái cơ chế tâm lý.
Mà con người chúng ta.
Khi mà tiếp nhận thông tin.
Chúng ta hay thường làm theo.
Thực hiện theo.
Những người được gọi là idol.
Những người được gọi là nổi tiếng.
Hay những người được gọi là thần tượng của mình.
Và đặc biệt.
Con người chúng ta rất là dễ dàng.
Bị cuốn hút theo.
Một cái tâm lý chung của đám đông.
Tức là càng nhiều người xem.
Có nghĩa là cái sản phẩm nó hay.
chính vì thế chúng ta mới thấy rằng
Rất là nhiều cái tác phẩm âm nhạc.
Hay là những cái clip.
Ở trên YouTube.
Có thể hàng chục triệu người xem.
Nhưng mà thực sự nó rất là nhảm nhí.
Nó liên quan đến một cái cơ chế tâm lý là.
Càng nhiều người xem bao nhiêu.
Thì lại càng có vẻ.
Là người ta quan tâm đến nhiều hơn.
Và chính vì thế khi mà càng nhiều người xem.
Thì nó tạo ra hiệu ứng.
Và từ những cái thứ ban đầu.
có thể người ta không đồng tình
Người ta không đồng ý.
Hoặc người ta không chấp nhận được.
Những cái câu chuyện.
Hay là những cái thông điệp.
Mà cái tác phẩm nghệ thuật đó.
Cho người xem.
Nhưng mà lâu dần.
Họ lại chấp nhận.
Họ cho rằng đó là bình thường.
Ví dụ như này.
Nếu chúng ta xem một lần.
Xem một cái clip mà đánh nhau.
Không vấn đề gì cả.
Nhưng mà xem liên tục.
Nhiều clip đánh nhau.
Rồi nhiều cái hành xử.
Rất là bạo lực với nhau.
Hay thậm chí lựa chọn những cái.
Những cái lối sống.
Hay là cách.
Cách giải quyết vấn đề rất là tiêu cực.
Ví dụ như là tự sát.
Hay ví dụ như là.
Rơi vào trầm cảm lo.
Thì nhiều khi.
Nhất là những giới trẻ.
Người ta rất là dễ dàng bị nhiễm.
Bị tập nhiễm.
Và người ta biến nó trở thành.
Cái lối sống.
Cũng như cái hành vi của mình.
Đó là cái điều rất là nguy hiểm.
Chưa dừng lại ở những cảnh bạo lực.
Nhiều MV nhạc Việt thời gian qua.
Còn khai thác tối đa yếu tố.
Mang tính sắc dục.
Với những cảnh nóng táo bạo.
Đốt mắt người xem.
Để câu khách.
Người xem hơn.
Môi trường xã hội.
Thì là một cái môi trường.
Nó khá dễ dàng.
Nó thiếu cái sự kiểm soát nhất định.
Để cho các MV.
Có thể xuất hiện nhiều.
Trên mạng xã hội.
Nhưng điều đó cũng không có nghĩa rằng.
Là chúng ta không có.
Một cái công cụ quản lý nào.
Trên thực tế thì chúng ta đã có.
Luật an ninh mạng.
Chúng ta đã có.
nghị định bảy mươi hai
Để xử lý những vấn đề này rồi.
Và bên cạnh đó.
Thì đối các cái trang mạng xã hội ấy.
Thì họ cũng đều có những cái công cụ.
Để giúp cho các nhà quản lý.
Làm tốt hơn nhiệm vụ của mình.
Chính vì thế nên là.
Hiện nay chúng ta cần hơn nữa.
Cái sự chung tay.
Góp sức của khán giả.
Để chúng ta.
Làm tốt hơn cái công việc quản lý nhà nước.
Ở đây cụ thể rằng là.
Khi khán giả.
Thấy được các MV.
Mà có nội dung.
Nó không phù hợp.
Nó phản cảm ấy.
Thì có thể báo xấu.
Đến các cái trang chủ.
Các cái kênh YouTube.
Của Facebook.
Hay là các cái trang mạng xã hội khác nhau.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần có những cái xử phạt.
Mang tính làm gương.
Đặc biệt là những cái câu chuyện.
Như là chúng ta có thể.
Áp dụng cái hình thức là dừng biểu diễn.
Hay là cấm biểu diễn nhất định.
Thực tế cho thấy.
Đã có rất nhiều nghệ sĩ.
Bị tuyết còi.
Bị cơ quan.
Chức năng xử lý.
Và kéo theo đó là danh tiếng của nghệ sĩ.
Bị ảnh hưởng.
Vì các MV ca nhạc bạo lực.
Dung tục, phản cảm.
Đây chính là hồi chuông.
Là bài học cảnh tỉnh.
Cho các sản phẩm văn hóa trực tuyến trong tương lai.
Bất kỳ một sản phẩm âm nhạc nào nếu không có giá trị nghệ thuật cũng như chẳng có đóng góp nào cho sự định hướng thẩm mỹ cho giới trẻ, không sớm thì muộn cũng sẽ bị công chúng quay lưng. Chúng ta đều phải nhìn nhận lại và đều nên theo một cái chiều hướng chung của xã hội. Để chúng ta thấy là xã hội cần cái gì thì chúng ta.
nếu không có giá trị nghệ thuật
cũng như chẳng có đóng góp nào
Cho xã hội. Với mỗi khán giả, đặc biệt là giới trẻ, cần phải tạo cho mình một định hướng rõ ràng. Nên xem gì, hãy chắt lọc cho mình những tinh hoa quý giá của nghệ thuật mà thẳng tay loại bỏ những MV nhảm nhí, cổ súy bạo lực, phản cảm. Cái sự tẩy chay của chính khán giả ấy, chính là một cái lời từ chối đanh thép nhất, chính là một cái sự phản đối mãnh liệt nhất để.
Các cái sản phẩm movie không còn chỗ đứng, nó không có tìm được chỗ đứng, không có sự ủng.
Chúng nó sẽ tự lụi tàn theo thời gian, theo năm tháng. Đấy là tôi nghĩ rằng sự tẩy chay của công chúng là điều quan.